Chở khách ngay trên tuyến quốc lộ 1 xảy ra tại Quảng Bình vào tối ngày hôm qua ngày 30 tháng 7, 17 người trên xe may mắn đã thoát chết. Công an huyện Quảng Ninh, Quảng Bình cho biết vào tối ngày 30 tháng 7, chiếc xe khách 16 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 73B00282 do Đậu Thanh Trí trú tại tỉnh Quảng Bình điều khiển đang lưu thông theo hướng Nam Bắc trên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé